Mà cái thận của chúng ta có vấn đề thì sẽ gây ra những cái hậu quả gì cho sức khỏe ạ?
Nếu thận chúng ta mà bị ốm thì thực sự là tất cả những cái vai trò của thận mà nó đảm đương.
Sẽ không thể nào thực hiện được một cách hoàn hảo.
Vì vậy cho nên cơ thể của mình thứ nhất là nó sẽ mất đi cái cảm giác thoải mái và sảng khoái mà chúng ta vẫn thường có.
Chúng ta ngủ dậy mỗi một buổi sáng người ta cảm thấy rất là sung sướng, muốn bắt đầu một ngày làm việc mới.
Thì đối với những người bị bệnh thận, họ chẳng muốn bắt đầu một ngày làm việc mới.
Họ chỉ muốn cảm giác thấy nó cứ uể oải, mệt nhọc.
Hay là cái việc đi tiểu nó cũng có những cái rối loạn, rồi huyết áp có thể bị ảnh hưởng, tăng huyết áp.
Người có thể bị thừa nước vì không loại bỏ được những cái chất thải ra ngoài.
Và đồng thời là máu của chúng ta thiếu.
Khi mà thận không hoạt động được, thiếu máu, xương của chúng ta không tốt, không có đủ cái độ chắc bền.
Người ta sẽ đau xương hoặc thậm chí có những tình trạng nặng là gây đến những tình trạng gãy xương.
Vì vậy cho nên là đối với những cái người mà bị bệnh thận thì nó tùy theo mức độ.
Ở những giai đoạn sớm có thể chưa có biểu hiện gì nhiều.
Nhưng ở những giai đoạn muộn thì nó ảnh hưởng đến toàn bộ cuộc sống của chúng ta.
Vậy thì một số những cái vấn đề mà thận của chúng ta hay gặp phải, những cái bệnh lý thông thường thì là những cái bệnh lý như thế nào ạ?
Thông thường thì thận có thể bị ảnh hưởng bởi rất là nhiều yếu tố.
Thực ra nếu nói một cách chi tiết thì trong cái cấu trúc của thận có rất là nhiều các cái loại tế bào khác nhau.
Mỗi một loại tế bào sẽ đảm đương một cái nhiệm vụ khác nhau và thông thường thì đầu tiên bao giờ nó cũng ảnh hưởng đến cái bộ phận lọc của thận.
Người ta gọi là các cầu thận.
Đấy là những cái bệnh lý cầu thận.
Khi mà cái phần để mà lọc bỏ các cái chất độc nó không còn hoàn hảo nữa, nó bị ảnh hưởng, bị tổn thương thì chúng ta sẽ bị ảnh hưởng.
Người ta gọi đấy là cái nhóm bệnh gọi là bệnh lý của cầu thận.
Bên cạnh bệnh lý của cầu thận thì còn có những cái bộ phận chuyên trách về vấn đề vận chuyển.
Những cái chất cặn bã.
Hoặc là những cái sản phẩm mà thận sản xuất ra để đưa ra ngoài, đó chính là đường tiết niệu.
Tức là chúng ta có hệ thống ống thận này, rồi đài bể thận này, niệu quản, bàng quang, niệu đạo, vân vân.
Nó gọi là hệ thống của đường tiết niệu.
Và bên trong thận nữa còn có một cái phần rất là quan trọng mà đôi khi việc chẩn đoán vô cùng khó khăn.
Đó chính là cái hệ thống ống và kẽ thận.
Thì trong cái đặc biệt cái vai trò của mô kẽ đó là vấn đề sản xuất ra một cái chất để giúp cho chúng ta có thể sinh ra được hồng cầu.
Và vì vậy nếu mà bị tổn thương thì bệnh nhân sẽ thiếu máu rất là nặng.
Thế còn bên cạnh đó là mạch thận.
Những cái nhóm bệnh liên quan đến các cái mạch máu để nuôi dưỡng thận, để cung cấp máu cho thận, để thận làm việc.
Và lọc những cái chất độc cũng là một cái nhóm có thể dẫn đến các bệnh lý.
Và gần đây thì chúng ta phát hiện ra rất nhiều những bệnh lý bẩm sinh di truyền từ những cái em bé còn rất là nhỏ.
Đấy là những cái nhóm bệnh thận chính mà thường là được phát hiện.
Vâng ạ, rất cảm ơn những chia sẻ đầu tiên.